Tại Hà Nội, Bộ Tài chính Việt Nam và Bộ Tài chính Hoa Kỳ đã ký kết khung hợp tác tăng cường tài chính cho cơ sở hạ tầng.
Đây sẽ là khung hợp tác giữa Bộ Tài chính hai nước nhằm mục tiêu góp phần huy động, tận dụng nguồn vốn tư nhân.
Và phát triển thị trường tài chính cho cơ sở hạ tầng, giúp Việt Nam đạt được các ưu tiên về cơ sở hạ tầng trong thời gian tới.
Khung hợp tác gồm 5 lĩnh vực, gồm phát triển thị trường nợ có tính thanh khoản hơn, phục vụ cho đầu tư cơ sở hạ tầng.
Bao gồm khai thác tiềm năng các nhà đầu tư thể chế thông qua công cụ huy động nợ cho cơ sở hạ tầng.
Hình thành công cụ tài trợ có thể huy động, thúc đẩy và giải quyết các rào cản cho đầu tư của khu vực tư nhân vào lĩnh vực cơ sở hạ tầng.
Khuyến khích đổi mới và tính bền vững thông qua chia sẻ những thông lệ tốt nhất về xây dựng công cụ tài chính.
Khai thác các chương trình xây dựng năng lực và hợp tác kỹ thuật về tài chính do hai bên quyết định.
Bao gồm các chương trình tăng cường tài trợ cho phát triển cơ sở hạ tầng, thông qua phát triển tài chính dự án, phát triển thị trường vốn.
Phân tích nghĩa vụ nợ dự phòng của chính phủ cùng một số nội dung khác liên quan.